Bộ Y tế cho biết tính đến nay thì tổng số liều vaccine đã được tiêm trên cả nước là 6,4 triệu liều.
Từ 18 h 30 phút ngày hôm qua cho đến 6 h sáng ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Đã ghi nhận 3.201 ca mắc mới, trong đó có 3 ca nhập cảnh và 3.198 ca ghi nhận trong nước.
Riêng tại Hà Nội, từ 7 giờ ngày hôm nay cho đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận thêm 97 ca mắc mới.
Trước những diễn biến khó lường của dịch bệnh, nhằm động viên các lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.